Với sự linh hoạt trong chính sách chi trả lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội trong thời điểm xảy ra dịch COVID-19.
Người già và người hưởng chế độ có thể yên tâm sẽ nhận được chế độ trong thời gian sớm nhất.